Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu gồm các nhà báo, doanh nghiệp tiêu biểu tham gia chương trình giao lưu báo chí doanh nghiệp với hội nhập kinh tế quốc tế.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Đỗ Bá Tỵ hoan nghênh Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức chương trình giao lưu báo chí doanh nghiệp với hội nhập kinh tế quốc tế.
Nhấn mạnh đây là hoạt động rất ý nghĩa nhằm động viên ghi nhận những đóng góp của báo chí trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đặc biệt là trong công tác thông tin, tuyên truyền, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Đỗ Bá Tỵ đề nghị trước bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế, báo chí phải vừa là người bạn đồng hành thân thiết, vừa là cầu nối hữu hiệu giữa doanh nghiệp và cộng đồng.
Mục tiêu của báo chí không chỉ là cung cấp một thông tin đa dạng, phong phú, chính xác cho cộng đồng, mà còn cảnh báo, phản biện với nhiều nội dung liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Chủ động cung cấp, chia sẻ thông tin, thường xuyên tuyên truyền, phổ biến đường lối chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước về doanh nghiệp và doanh nhân, phát huy vai trò của doanh nghiệp và doanh nhân trong thời kỳ mới, góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy sự phát triển của đất nước.